Ngày 10 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức hội nghị đánh giá công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua đó triển khai các nhóm giải pháp cấp bách để ngăn chặn, khống chế dịch, tránh lây lan bệnh ra diện rộng, giảm thiểu thiệt hại cho người chăn nuôi.
Dịch tả lợn châu Phi đã làm hơn 53.000 con lợn của các hộ chăn nuôi ở Lâm Đồng mắc bệnh.
Địa phương đã tiêu hủy hơn 3.784 tấn, ước tính thiệt hại 156 tỷ đồng.
Có 21 xã đã qua 30 ngày không phát sinh lợn mắc bệnh, tuy nhiên tại một số địa phương, dịch bệnh đang có chiều hướng phát sinh trở lại.
Đặc biệt, bệnh đang có xu hướng xâm nhiễm từ các cơ sở chăn nuôi nhỏ lẻ vào các trang trại chăn nuôi tập trung quy mô lớn và lây lan ra các địa phương khác.
Địa phương đang tập trung triển khai các nhóm giải pháp để ngăn chặn, khống chế dịch không để lây lan, tăng cường vệ sinh, khử trùng tiêu độc.
Phân bổ đủ số lượng vaccine, hóa chất phục vụ tiêm phòng đợt 2 cho đàn gia súc, khuyến cáo người dân tái đàn cần áp dụng quy trình chăn nuôi an toàn sinh học.